Của hợp tác Á Âu. Hội nghị cũng nhất trí đưa kết nối thành trọng tâm của hợp tác ASEM trong thời gian tới với 6 lĩnh vực ưu tiên gồm kết nối chính sách, kết nối bền vững, kết nối thương mại và đầu tư, kết nối số, kết nối con người và kết nối liên quan đến thách thức an ninh.
Bên lề hội nghị cấp cao Á Âu lần thứ 12, hôm nay dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường, Thủ tướng Áo Sebastian Kurz, Chủ tịch Hội đồng Liên minh châu Âu.
Và bà Federica Mogherini, Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu, đại diện cấp cao của EU về đối ngoại và an ninh, đã cùng nhau ký hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Cốt lõi của hiệp định là hệ thống đảm bảo gỗ hợp pháp Việt Nam, bảo đảm gỗ và sản phẩm gỗ của Việt Nam xuất khẩu sang EU là có nguồn gốc hợp pháp. Hiệp định này bao trùm cả gỗ nhập khẩu, nguồn gỗ nguyên liệu chính của Việt Nam và tất cả nguồn gỗ trong nước tại Việt Nam.
Phạm vi các sản phẩm gỗ nằm trong phạm vi của hiệp định này bao gồm tất cả các sản phẩm chính được xuất khẩu sang EU. Để thực hiện hiệp định, Việt Nam sẽ xây dựng hệ thống bảo đảm gỗ hợp pháp toàn diện và tin cậy.
Ủy ban thực thi chung Việt Nam EU sẽ giám sát việc áp dụng trên thực tế các điều khoản của hiệp định và sẽ có một đánh giá chung trước khi hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản chính thức được vận hành.
Thưa quý vị, tối nay tại thành phố Bắc Ninh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ kỷ niệm 60 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm Bắc Ninh.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bắc Ninh là tỉnh giàu truyền thống văn hiến và cách mạng, nơi phát tích vương triều nhà Lý, triều đại khai mở nền văn minh Đại Việt.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn dành những tình cảm và sự quan tâm đặc biệt đối với Bắc Ninh với 18 lần về thăm tỉnh.
Đặc biệt trong năm 1958, người đã về thăm Bắc Ninh bốn lần, dự và chỉ đạo Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Bắc lần thứ nhất.
Người căn dặn, đoàn kết là sức mạnh, là then chốt của thành công.
Khắc ghi lời dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 60 năm qua.
Đảng bộ và nhân dân Bắc Ninh đã luôn đoàn kết, nỗ lực, phấn đấu thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ cách mạng đề ra.
Ngày nay, Bắc Ninh đã phát triển năng động, toàn diện, cơ bản trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại.
Với nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đứng trong top dẫn đầu của cả nước, trở thành thủ phủ của đầu tư trực tiếp nước ngoài phía Bắc.
Công tác xây dựng Đảng gắn với thực hiện chỉ thị 05 về học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh đạt nhiều kết quả, hệ thống chính trị được xây dựng vững mạnh. Đọc diễn văn kỷ niệm, đồng chí.
Nguyễn Nhân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh nhấn mạnh.
Lễ kỷ niệm 60 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm Bắc Ninh là sự kiện chính trị có ý nghĩa quan trọng.
Thể hiện lòng tri ân sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Ninh đối với Đảng và Bác Hồ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đề nghị Bắc Ninh không được tự thỏa mãn, bằng lòng với những gì đang có.
Mà phải coi đó là nền tảng, động lực để tiếp tục phấn đấu vươn lên, xứng đáng là tỉnh kiểu mẫu như Bác Hồ mong muốn. Chủ tịch Quốc hội nêu rõ trong.
Tầm nhìn dài hạn mang tính chiến lược, Bắc Ninh phải là địa phương có nền kinh tế phát triển nhanh và bền vững.
Phân đấu trở thành điển hình của cả nước trong phát triển công nghiệp, nhất là công nghiệp công nghệ cao.
Dẫn đầu về triển khai và ứng dụng thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nhưng vẫn phải bảo đảm giữ gìn, phát huy giá trị bản sắc văn hóa độc đáo của một vùng đất được mệnh danh là vùng đất địa linh nhân kiệt.
Sớm trở thành thành phố thông minh hàng đầu của Việt Nam.
Nhằm tăng cường các hoạt động giao lưu văn hóa giữa nhân dân hai nước Việt Nam, Sri Lanka.
Chương trình trình diễn thời trang Chula Fashion của nhà thiết kế nổi tiếng người Sri Lanka đã được tổ chức tại Hà Nội.
Tại chương trình, các thiết kế thời trang của nhà thiết kế nổi tiếng Sri Lanka Sonali Dharmawardan.
Được trình diễn bởi các người mẫu Việt Nam và một số nước.
Bên cạnh đó, các thiết kế trình diễn được kết hợp giữa các chất liệu batik độc đáo của Sri Lanka.
Với các mẫu trang phục truyền thống của Việt Nam, trong đó có áo dài.
Buổi biểu diễn đã thu hút sự chú ý của đại sứ các nước tại Việt Nam.
Cùng đông đảo người xem thủ đô và du khách quốc tế.
Sự kiện không chỉ đẩy mạnh liên kết giữa Việt Nam và Sri Lanka trong nhiều lĩnh vực.
Mà còn góp phần giúp nhân dân hai nước tăng cường giao lưu, hiểu biết về văn hóa, thẩm mỹ trong lĩnh vực thời trang.
Với đại đa số ý kiến đại biểu Hội đồng Nhân dân nhất trí.
Bãi nhiệm đối với các chức danh trưởng ban đô thị thành phố đối với ông Tô Văn Hùng.
Miễn nhiệm Phó trưởng Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân thành phố đối với ông Lê Văn Quang.
Do xin nghỉ hưu trước tuổi và miễn nhiệm các chức danh Ủy viên Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9.
Nhiệm kỳ 2016-2021, đồng thời bầu bổ sung các chức danh gồm ông Tô Văn Hùng.
Giữ chức Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, ông Trần Trí Cường, Phó Giám đốc Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9, làm trưởng Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân thành phố.
Bà Phan Thị Tuyết Nhung, Phó trưởng phòng tổng hợp Hội đồng Nhân dân thành phố.
Làm trưởng ban kinh tế ngân sách Hội đồng Nhân dân thành phố.
Ông Nguyễn Thành Tiến, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Làm trưởng ban đô thị Hội đồng Nhân dân thành phố và ba chức danh Ủy viên Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9, nhiệm kỳ 2016-2021.
Với hơn 90% số đại biểu Hội đồng Nhân dân có mặt tại kỳ họp tán thành.
Cũng tại kỳ họp, báo cáo tóm tắt của Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố về sơ kết hoạt động giữa nhiệm kỳ.
Đã nêu bật được những kết quả đạt được trong thời gian vừa qua.
Qua đó đề ra phương hướng từ nay đến hết nhiệm kỳ vào năm 2021.
Thưa quý vị, bên lề hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID.
Đã tổ chức hội thảo về phụ nữ trong nền kinh tế, hướng tới tăng quyền kinh tế cho phụ nữ trong ASEAN.
Hội thảo tạo cơ hội để các nhà hoạch định chính sách và các bên liên quan trao đổi về giải quyết việc làm cho phụ nữ.
Trong lực lượng lao động nói chung và trong nền kinh tế kỹ thuật số nói riêng.
Theo nghiên cứu cho thấy, phụ nữ tham gia vào doanh nghiệp vừa và nhỏ trong cộng đồng ASEAN ngày một nhiều và hiệu quả.
Trên cơ sở này, các đại biểu đã đưa ra khuyến nghị về cách thức tăng cường quyền năng của phụ nữ.
Trong phát triển kinh tế và các vấn đề trong kế hoạch hành động chiến lược toàn diện của cộng đồng kinh tế ASEAN vào năm hai nghìn.
Thưa quý vị, hôm nay Tổng cục Thuế đã tổ chức họp báo, thông báo về việc chuyển dịch sử dụng hóa đơn giấy sang hóa đơn điện tử.
Khi bán hàng hóa cung ứng dịch vụ theo Nghị định số 119 của Chính phủ.
Theo đó, Nghị định số 119 của Chính phủ quy định về hóa đơn điện tử khi bán hàng hóa, cung ứng dịch vụ.
Bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 11 năm 2018 và quy định thời hạn 24 tháng.
Tức là từ ngày 1 tháng 11 năm 2018 đến ngày 1 tháng 11 năm 2020, để các doanh nghiệp chuẩn bị các điều kiện.
Về cơ sở vật chất và con người để áp dụng hóa đơn điện tử.
Nghị định 119 quy định cụ thể những đơn vị bắt buộc phải dùng hóa đơn điện tử.
Đó là các cá nhân kinh doanh thực hiện sổ sách kế toán, sử dụng thường xuyên từ 10 lao động trở lên.
Và có doanh thu từ 3 tỷ đồng trở lên trong lĩnh vực nông nghiệp, lâm nghiệp, thủy sản, công nghiệp, xây dựng.
Hoặc doanh thu từ 10 tỷ đồng trở lên đối với lĩnh vực thương mại dịch vụ.
Hóa đơn điện tử sẽ giúp các doanh nghiệp đơn giản hóa các thủ tục nộp thuế.
Giúp các cơ quan quản lý thuế quản lý hóa đơn thống nhất, đề phòng và chống việc sử dụng hóa đơn bất hợp pháp.
Ubnd quận Hải An, thành phố Hải Phòng cho biết tình trạng xây dựng trái phép tràn lan.
Trong khu đất quốc phòng tại phường Thành Tô và Tràng Cát vừa được bàn giao từ Tổng công ty 319 Bộ Quốc phòng.
Về thành phố Hải Phòng quản lý hiện đã chấm dứt và đang được xử lý kiên quyết.
Theo đó, chỉ trong 2 ngày 18 và 19 tháng 10, các lực lượng chức năng của quận Hải An đã thực hiện.
Đình chỉ thi công tuyệt đối tất cả các công trình đang có hoạt động xây dựng.
Tiến hành lập 30 biên bản vi phạm hành chính, dán thông báo đến 20 công trình.
Tổ chức tháo rỡ 15 móng nhà, 300 mét cống.
Mét hàng rào bằng tôn gạch, thu giữ một máy xúc, ba xe rùa cùng nhiều dụng cụ phục vụ.
Việc thi công xây dựng trái phép trên khu đất quốc phòng 14,2 hectare mà quận vừa được.
Thành phố Hải Phòng giao quản lý.
Ủy ban nhân dân quận Hải An đã nhanh chóng triển khai việc tiếp nhận bàn giao.
Xử lý các sai phạm trên khu đất quốc phòng nói trên, đồng thời phối hợp với Tổng công ty 319.
Giả soát, thống kê các công trình tài sản trên đất, thực hiện xây dựng hàng rào.
Bảo vệ toàn bộ khu đất 14,2 hectare xong trong tháng 10.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế, thưa quý vị, hôm nay trưởng đoàn đàm phán Brexit của Liên minh.
Châu Âu EU, ông Michel Barnier thông báo thỏa thuận Brexit đã hoàn tất tới 90%.
Mặc dù vẫn có khả năng là sẽ không đạt được thỏa thuận nào do những vướng mắc về biên giới.
Với Ireland, quốc gia thành viên của EU.
Trả lời phỏng vấn, ông Barnier cho biết 90% thỏa thuận trên bàn đàm phán đã được nhất trí với Anh.
Tuy nhiên, hiện vẫn không thể nói chắc chắn rằng các đàm phán sẽ thành công do bất đồng trong vấn đề.
Biên giới Ireland. Ông Barnier xác nhận tiến trình đàm phán vẫn còn tồn tại khó khăn.
Song cũng có hy vọng về khả năng đạt được thỏa thuận.
Hội nghị thượng đỉnh EU khép lại mà không đạt được tiến bộ trong vấn đề Brexit. Trước đó.
Ngày 18 tháng 10, các lãnh đạo EU đã cảnh báo Anh rằng EU sẽ không đưa ra thêm các nhượng bộ.
Để phá vỡ thế bế tắc trong đàm phán. 27 nước EU cũng quyết định tạm hoãn kế hoạch chuẩn bị.
Hội nghị thượng đỉnh đặc biệt về Brexit vào tháng 11 tới, với lý do Thủ tướng Anh.
Theresa May đã không đưa ra được ý tưởng cụ thể mới nào nhằm tháo gỡ bế tắc hiện nay.
Là vấn đề đường biên giới Ireland.
Trong bối cảnh căng thẳng cuộc chiến thương mại với Mỹ, nền kinh tế Trung Quốc vẫn tăng trưởng.
Ổn định, thậm chí là cao hơn cả kỳ vọng. Thông tin này đã được Cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc xác nhận.
Theo Cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc, trong 3 quý đầu năm nay, tổng sản phẩm quốc nội GDP đã tăng 6,3.
So với cùng kỳ năm ngoái, chỉ số giá tiêu dùng CPI tăng 2,1% và kim ngạch xuất nhập khẩu tăng 9,9.
Xét về tổng thể trong 3 quý đầu năm, kinh tế Trung Quốc vận hành hợp lý, duy trì xu hướng.
Ổn định, song cũng phải đối mặt với ngày càng nhiều sức ép từ bên ngoài và áp lực đi xuống.
Đang gia tăng. Dự kiến GDP trong cả năm của Trung Quốc đạt khoảng
Tòa án.
Sơ thẩm Kuala Lumpur đã chính thức buộc tội cựu Phó Thủ tướng Malaysia Ahmad Zahid Hamidi.
Với 45 tội danh về rửa tiền, lạm dụng tín nhiệm và tham nhũng.
Ông Zahid Hamidi hiện đang giữ chức chủ tịch Đảng Tổ chức Dân tộc Mã Lai Thống nhất đối lập.
Phải đối mặt với 27 tội danh về rửa tiền, 10 tội danh về lạm dụng tín nhiệm và 8 tội danh về tham.
Nhũng liên quan đến số tiền với tổng trị giá 111 triệu ringgit, tương đương 26,6 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, ông Zahid Hamidi đã bác bỏ tất cả 45 tội danh trên và hiện đang được tại ngoại sau khi nộp tiền bảo lãnh.
Trước đó, nhà chức trách Malaysia đã bắt giữ ông Zahid Hamidi khi điều tra về những cáo buộc liên.
Quan đến việc biển thủ tiền tại một quỹ tài trợ xoa đói nghèo thành lập năm 1997 do ông làm chủ tịch.
Ông Zahid Hamidi bị cáo buộc đã sử dụng tiền từ quỹ này để thanh toán các hóa đơn thẻ tín dụng.
Của hai vợ chồng ông. Phiên tòa sắp tới xét xử ông sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng.
Một trường hợp bò điên đầu tiên sau hơn 10 năm tại Scotland.
Vương quốc Anh đã vừa được phát hiện ở một nông trại tại nước này.
Bộ trưởng Kinh tế Nông thôn Scotland thông báo chính quyền đã ban hành một lệnh cấm tạm thời đối với.
Các con vật trong nông trại phát hiện có bò điên. CNN trích dẫn người phát ngôn của cơ quan tiêu.
Chuẩn thực phẩm Scotland cho biết trường hợp trên được miêu tả là ca bệnh riêng lẻ và chưa ảnh.
Hưởng gì tới chuỗi cung ứng thức ăn cho người. Điều này có nghĩa là sức khỏe con người cho đến.
Giờ vẫn chưa có nguy hiểm gì.
Tuy vậy, những nông dân có mối lo được kêu gọi tìm đến sự hỗ trợ của các bác sĩ thú y ngay lập tức.
Bệnh bò điên hay còn gọi là bệnh viêm não thể bọt biển thường tấn công hệ thần kinh trung ương của.
Bò và khiến con vật chết. Trong quá trình mắc bệnh, những con bò thường tỏ ra hung hăng.
Rối loạn vận động, chạy lung tung, run rẩy, liệt dần rồi chết.
Trong khi vẫn chưa rõ nguyên nhân khiến cho kênh giải trí YouTube bị sập trên diện rộng vừa qua.
Thì mới đây, một nhóm tin tặc đã lên tiếng.
Thừa nhận trách nhiệm này. Ghost Squad Hackers, một nhóm hacker đã đăng một dòng thông báo ngắn.
Trên Twitter thừa nhận đã thực hiện việc tấn công kênh YouTube. Tuy nhiên, nhóm này không nêu rõ cách.
Thức và nguyên nhân tiến hành. Ghost Squad Hackers vốn là một nhóm tin tặc nổi tiếng trong giới công.
Nghệ thế giới khi là thủ phạm gây ra nhiều vụ tấn công mạng nhằm vào các tổ chức và các cơ quan.
Chính phủ của nhiều quốc gia. Cách thức hack được Code Squad Hacker sử dụng nhiều nhất là sử dụng.
Hàng trăm nghìn địa chỉ IP khác nhau truy cập vào một địa chỉ tại cùng thời điểm.
Hacker có thể gây quá tải lưu lượng và đánh sập trang web.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.